Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu Tổng 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp chỉ đạo giúp công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được cấp phép thăm dò khai thác, điều chỉnh trữ lượng công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngày 23 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Bình về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước. Tiếp tục diễn biến phiên xét xử phúc thẩm vụ án chuyến bay giải cứu, sáng nay phiên tòa kết thúc phần xét hỏi sau khi làm rõ một số tài liệu hồ sơ được gia đình và luật sư của các bị cáo nộp bổ sung, hội đồng xét

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Phạm Đình Huân, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về tội giết người. Tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Dương Văn Nội, khu đô thị Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, Huân không chấp hành hiệu lệnh của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên dừng xe ô tô để kiểm tra mà đã tăng tốc lái xe đâm thẳng vào hai đồng chí cảnh sát giao thông rồi bỏ chạy. Ngày 24 tháng 12 năm 2023, số 226 và đồng chí Trần Duy Trinh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội. Nhà ở tại thôn 119. Căn cứ tài liệu điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Huân về hành vi giết người. Số 147 căn cứ quyết định khởi tố bị can. 12.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Si Pha Phìn, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên thu giữ khi bắt quả tang đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Vào khoảng 8 rưỡi tối ngày 24 tháng 12, tại khu vực xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, lực lượng phối hợp.